Sau khi Thủ tướng Chính phủ có quyết định số 768 về việc điều chỉnh quy hoạch xây dựng vùng thủ đô Hà Nội.
Đến năm 2030 và tầm nhìn đến năm 2050, Viện Quy hoạch Đô thị và Nông thôn Quốc gia thuộc Bộ Xây dựng.
Vừa chính thức khai mạc triển lãm điều chỉnh quy hoạch xây dựng vùng thủ đô để giới thiệu tới đông đảo.
Người dân bản quy hoạch có ý nghĩa quan trọng này.
Theo quyết định được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt thì phạm vi vùng thủ đô Hà Nội.
Gồm toàn bộ ranh giới Hà Nội và 9 tỉnh xung quanh là Vĩnh Phúc, Bắc Ninh, Hải Dương, Hưng Yên, Hà Nam.
Hòa Bình, Phú Thọ, Thái Nguyên và Bắc Giang. Tổng diện tích trên 24.000 km² và dân số hiện trạng là 17,6 triệu dân.
Thủ đô Hà Nội, tỉnh Vĩnh Phúc và Bắc Ninh có vị trí trung tâm của toàn vùng với các vai trò quan trọng.
Trong các lĩnh vực của quốc gia, trong đó nổi bật là các thế mạnh về công nghiệp, đào tạo, nguồn nhân lực.
Và các điều kiện hạ tầng. Bản quy hoạch này được triển lãm tại Cung Quy hoạch Quốc gia Mễ Trì, Hà Nội.
Với việc vào cửa tự do, người quan tâm có thể dễ dàng đến xem bản điều chỉnh quy hoạch vùng thủ đô này.
Trong khuôn khổ triển lãm, hội thảo về đổi mới toàn diện công tác lập quy hoạch đô thị tại Việt Nam.
Cũng đã được tổ chức, thu hút ý kiến đóng góp tích cực của nhiều nhà quản lý, nhà quy hoạch và các chuyên gia.
Đưa ra những giải pháp khắc phục nhiều bất cập trong việc lập và quản lý quy hoạch hiện nay tại Việt Nam.